Học viện Múa Việt Nam đã tổ chức lễ kỷ niệm 60 năm thành lập năm 1959 hai nghìn mười chín và đón nhận huân chương lao động hạng ba.
Dự lễ kỷ niệm có đại diện lãnh đạo các bộ ngành trung ương và Hà Nội cùng tập thể nghệ sĩ diễn viên nhà hát qua các thời kỳ.
Trải qua 60 năm thành lập và phát triển, hơn 3 nghệ sĩ đã được đào tạo, trưởng thành để phục vụ cho đất nước.
Đa phần trong số họ đều là những nghệ sĩ, diễn viên múa hàng đầu của Việt Nam, thậm chí một số người còn thành danh trên sân khấu quốc tế.
Học viện Múa đã vinh dự được Đảng, Nhà nước trao tặng nhiều phần thưởng cao quý.
Sáu mươi năm xây dựng và phát triển, Học viện Múa Việt Nam đã thực hiện tốt trọng trách được giao và ngày càng khẳng định vị thế của một trung tâm đào tạo về nghệ thuật múa hàng đầu của cả nước.
Đóng góp lớn vào sự phát triển của nền nghệ thuật nước nhà.
Tại buổi lễ, Học viện Múa Việt Nam một lần nữa được vinh dự đón nhận huân chương lao động hạng ba do nhà nước trao tặng.